Sau hơn 2 tháng đấu tranh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với công an thị xã Phú Mỹ đã phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ nhóm ba đối tượng.
Thu giữ 3,8 kg ma túy tổng hợp dạng đá và gần 500 viên thuốc lắc.
Đường dây mua bán trái phép chất ma túy này do đối tượng Trương Quang Sĩ cầm đầu.
Trước đó, cơ quan công an tiến hành bắt giữ đối tượng Sĩ cùng đồng bọn là Bùi Minh Âu và Đặng Vi Phương.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 3,8 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Gần 500 viên ma túy dạng thuốc lắc, 3 cân điện tử, 4 điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, Sĩ khai nhận mua số ma túy trên từ thành phố Hồ Chí Minh với số tiền gần 800 triệu đồng.
sau đó đem về bà rịa vũng tàu để tiêu thụ